Qua 8 năm liên tục tổ chức từ năm 2009 đến năm 2016, Ngày hội Chủ nhật Đỏ đã trở thành ngày hội hiến máu thường niên.
Thu hút nhiều cơ quan, đơn vị và cá nhân cùng chung tay chia sẻ giọt máu hồng vì những người bệnh.
Mới đây, Ngày hội Hiến máu Chủ nhật đỏ lần thứ 9 đã được tổ chức tại Nhà văn hóa Thiếu nhi quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thu hút đông đảo tình nguyện viên và đoàn viên thanh niên tham dự.
Qua đó nhận được 700 đơn vị máu, hoàn thành vượt mức chỉ tiêu 400 đơn vị máu theo kế hoạch đề ra.
Trong năm 2016, chưa một ngày nào hệ thống bệnh viện của thành phố rơi vào tình trạng thiếu máu điều trị.
Đây là kết quả từ phong trào hiến máu tình nguyện trong những năm qua.
Đáng chú ý, số lượng đơn vị máu thu được từ ngày hội Chủ nhật đỏ hàng năm.
Luôn góp phần tích cực trong việc chủ động nguồn máu sạch.
Kịp thời phục vụ trong cấp cứu và điều trị cho bệnh nhân mỗi dịp giáp Tết âm lịch.
Thời điểm khan hiếm máu nhất trong năm, giúp nhiều người bệnh được khỏe mạnh để vui Tết bên người thân.
công tác truyền thông cũng được
Công tác truyền thông thì cũng được Ban Thường vụ Thành đoàn thực hiện từ rất sớm.
Bởi vì đây là có hoạt động thường niên rồi.
Và cũng đã được tuyên truyền trên mạng xã hội, trên website của.
Cũng như là thông tin rộng rãi trong các hệ thống của đoàn.
Và mong muốn là không chỉ riêng ngày Chủ nhật đỏ.
Mà cái tinh thần của ngày Chủ nhật đỏ sẽ được các bạn tiếp tục phát huy.
Từ đây đến trước Tết cũng như là trong Tết cũng sau Tết Nguyên Đán.
Để đảm bảo cái nguồn máu dự trữ cứu sống người bệnh trong những cái lúc nguy khó.
Năm nay, với thông điệp sinh mệnh của bạn và tôi.
Thành đoàn thành phố Cần Thơ mong muốn thông qua hoạt động hiến máu Chủ nhật đỏ.
Tiếp tục tuyên truyền sâu rộng đến đông đảo đoàn viên thanh niên.
Và các tầng lớp nhân dân có đủ sức khỏe, tích cực tham gia.
Để góp phần tạo dựng nét đẹp văn hóa, hiến máu cứu người nhân dịp năm mới.
Đồng thời, phát huy tinh thần sung kích, tình nguyện vì cộng đồng.
Trong lực lượng đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện.
Bản thân Thảo là từ nhỏ là đến lớn là Thảo sợ, rất là sợ kim.
Nhưng mà đến khi nghe đến Chủ nhật đỏ, những cái ý nghĩa mà Chủ nhật đỏ mang lại.
Thì Thảo mới quyết định tham gia và bỏ đi cái nỗi sợ của mình.
Và năm nay là năm thứ ba rồi, cảm giác vẫn như vậy.
Vẫn rất là vui và vui hơn nữa là càng ngày Chủ nhật đỏ.
Càng thu hút được đông đảo tất cả các bạn trẻ.
Thì đó là niềm vinh dự rất lớn và rất là vinh dự rất lớn đối với Thảo khi mà Thảo được.
Năm nay, ban tổ chức cuộc thi học sinh sinh viên thanh lịch thành phố Cần Thơ.
Đưa ngày hội hiến máu Chủ nhật đỏ trở thành một trong những hoạt động chính của cuộc thi.
Qua đó, quảng bá rộng rãi phong trào hiến máu tình nguyện của Cần Thơ.
Đồng thời động viên và nâng cao tinh thần tương ái.
Cống hiến cho cộng đồng của giới trẻ, giúp phong trào hiến máu ngày càng lan tỏa.
Với số lượng dự kiến trên 125 đơn vị máu.
Càng khẳng định chuỗi ngày Chủ nhật đỏ thực sự là một trong những sự kiện hiến máu quan trọng.
góp phần bổ sung lượng máu lớn vào kho máu dự trữ.
Đồng thời cũng là món quà Tết vô cùng ý nghĩa dành cho người bệnh trong dịp Tết đến xuân về.